Giữa nhân dân hai nước Việt Nam Thái Lan. Cũng trong ngày 19 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt các hội đoàn và cộng đồng Việt kiều Thái Lan thăm Trung tâm Văn hóa Hữu nghị Nakhon Pathom, Hà Nội. Chiều nay ngày 19 tháng 8, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về tới Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan theo lời mời của Thủ tướng Vương quốc Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Chuyến thăm được đánh giá là thành công rực rỡ trên cả ba phương diện: ngoại giao nhà nước, xúc tiến đầu tư và đối ngoại nhân dân.
Thưa quý vị, trong không khí cả nước kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8.
Thành công và hướng đến Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáng nay, tỉnh Long An đã long trọng tổ chức lễ khánh thành khu di tích lịch sử căn cứ Xứ ủy và Ủy ban Hành chính kháng chiến Nam Bộ tại xã Nhân Hòa Lập, huyện Tân Thạnh.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Long An cùng các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang và nhân dân trên địa bàn.
Khu di tích căn cứ xứ ủy và Ủy ban Hành chính Kháng chiến Nam Bộ được xây dựng tại xã Nhơn Hòa Lập, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An, được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia năm 2000.
Nơi đây đã từng ghi dấu nhiều sự kiện lịch sử trọng đại và nhiều trận đánh huy hoàng chống thực dân của dân tộc.
Nơi đây năm xưa, các đồng chí lãnh đạo cao cấp của Đảng như Tôn Đức Thắng, Lê Duẩn, Lê Đức Thọ, Trần Văn Trà, Phạm Văn Bạch từng sống và làm việc để lãnh đạo cách mạng miền Nam.
Khu di tích được khởi công xây dựng từ năm 2013 trên diện tích 3 ha, vốn đầu tư hơn 129 tỷ đồng với 25 hạng mục công trình, thể hiện sự trân trọng, kế thừa truyền thống yêu nước của cha ông và sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với những người có công.
Việc xây dựng khu di tích căn cứ xứ Ủy.
Và Ủy ban Hành chính Kháng chiến Nam Bộ có ý nghĩa lịch sử, chính trị to lớn, góp phần giáo dục truyền thống cách mạng, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho toàn vùng Đồng Tháp Mười nói chung và Long An nói riêng, xứng đáng được thế hệ hôm nay và mai sau tôn vinh, kế thừa, phát huy hơn nữa trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân sự kiện tuần lễ an ninh lương thực APEC 2017 tại thành phố Cần Thơ, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ.
Đã tổ chức triển lãm sách và hình ảnh Đồng bằng sông Cửu Long xưa. Triển lãm diễn ra từ ngày 18 đến ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Triển lãm trưng bày gần 240 ảnh tư liệu phản ánh về hệ thống kết cấu giao thông, đô thị, đời sống sinh hoạt của người dân Nam Bộ trong những năm đầu thế kỷ 20.
Chủ yếu dưới thời Pháp thuộc, trong đó có 120 hình ảnh về các tỉnh thuộc miền Đông, gần 120 hình ảnh về các tỉnh miền Tây Nam Bộ và 34 hình ảnh về Cần Thơ xưa.
Bên cạnh đó, triển lãm còn trưng bày thêm 560 tài liệu in và 600 tài liệu số về các nội dung tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, bản sắc văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Thông qua triển lãm nhằm giúp người xem, đặc biệt là thế hệ trẻ hiểu biết hơn về mảnh đất chín rồng, cũng như nêu cao tinh thần trách nhiệm, góp phần gìn giữ xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Thành một nước độc lập. 72 năm trước, những người làm cách mạng tháng 8 là những thanh niên rất trẻ và đến hôm nay, nhiệt huyết và tinh thần ấy của họ vẫn đang thắp sáng trong thế hệ trẻ.
Những chiến sĩ Việt Minh thành Hoàng Diệu ngày ấy giờ đã là những ông cụ bà cụ trên 90 tuổi. Khi cách mạng tháng 8 nổ ra, họ là những thanh niên còn rất trẻ.
Đến nay, ngày này mỗi năm, cuộc gặp gỡ giữa Thành ủy Hà Nội, đoàn thanh niên với ban liên lạc các chiến sĩ Thành Hoàng Diệu được diễn ra.
Không chỉ là cơ hội để bày tỏ lòng tri ân đối với lịch sử mà còn tiếp lửa cho thế hệ trẻ.
số sắc rằng tinh thần ấy khí thế ấy phải được thanh niên hôm nay cụ thể hóa vào những việc làm hàng ngày của mình trong học tập trong lao động trong sản xuất
Đứng lên mà giữ những cái vai trò nòng cốt, giữ vai trò xung kích. Chúng tôi luôn ý thức sâu sắc rằng cái tinh thần ấy, cái khí thế ấy phải được thanh niên hôm nay cụ thể hóa vào những cái việc làm hàng ngày của mình trong học tập, trong lao động, trong sản xuất, phải làm nên những cái cuộc cách mạng mới trong khoa học kỹ thuật, trong lao động sản xuất để làm nên những thành tựu quan trọng trong thời bình, đóng góp vào sự nghiệp xây dựng thủ đô và đất nước.
Giáo dục lịch sử gắn liền với truyền thống yêu nước, tự hào dân tộc là một trong những nhiệm vụ quan trọng trong công tác định hướng giáo dục thế hệ trẻ hiện nay.
Kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 là dịp để chúng ta nhìn lại những chặng đường đấu tranh cách mạng đầy hy sinh gian khổ.
Nhưng hết sức vẻ vang với những chiến công oanh liệt của Đảng ta, nhân dân ta trong 72 năm qua.
Giáo dục thế hệ trẻ về chủ nghĩa yêu nước, ý chí bất khuất kiên cường, lòng tự hào về dân tộc Việt Nam anh hùng, tự hào về Đảng Quang Vinh và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tăng thêm niềm tin, nghị lực và quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Vượt qua khó khăn thử thách, giành được những thắng lợi mới trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong thời kỳ mới.
Tỉnh Hưng Yên nằm giáp thủ đô Hà Nội và các tỉnh Hà Nam, Hải Dương. Đây là những tỉnh thành phố có dịch sốt xuất huyết đang diễn biến hết sức phức tạp.
Trước thực trạng này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Hưng Yên đã chỉ đạo các địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết nhằm hạn chế việc lây nhiễm của dịch bệnh này.
Tính đến hết ngày 19 tháng 8, tỉnh Hưng Yên có gần 300 người bị sốt xuất huyết điều trị tại các bệnh viện, trung tâm y tế của tỉnh Hưng Yên.
Trong đó có gần 200 bệnh nhân đã điều trị khỏi và xuất viện, khoảng 105 bệnh nhân đang điều trị tại các bệnh viện tuyến huyện và tuyến tỉnh.
Việc khám chữa bệnh ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh là rất tốt ạ. Và phòng thì sạch sẽ, có đầy đủ các tiện nghi ạ. Bác sĩ thì tận tình giúp đỡ các bệnh nhân.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên là nơi tiếp nhận điều trị.
Nhiều bệnh nhân nhất với khoảng 200 ca. Phần lớn bệnh nhân bị mắc bệnh sốt xuất huyết đang sống và làm việc ở nơi có dịch bệnh, bị nhiễm bệnh rồi về các cơ sở y tế của tỉnh Hưng Yên điều trị.
Cho đến nay thì chúng tôi đã thu dung và điều trị khoảng 200 bệnh nhân, thì có khoảng 10% trong số đó là bệnh nhân nặng có các biểu hiện như là sốc, suy đa tạng, xuất huyết nặng, xuất huyết đường tiêu hóa, xuất huyết trong cơ, vân vân. Nhưng mà nhờ cái công tác cấp cứu, theo dõi, điều trị kịp thời thì các bệnh nhân đều ổn định, thoát sốc an toàn, không có bệnh nhân nào tử vong.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh sốt xuất huyết, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Hưng Yên đã chủ động chỉ đạo các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Chuẩn bị cơ sở vật chất, trang thiết bị, thuốc men để phục vụ việc khám chữa bệnh, đồng thời chỉ đạo ngành y tế và các địa phương tổ chức dọn chất thải, làm vệ sinh môi trường ở tất cả các thôn xóm, hộ gia đình, tổ chức.
Diệt muỗi, loang quăng, bọ gậy, quét dọn sạch sẽ nơi ở, đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền, tập huấn phòng, chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Trong phần tin quốc tế, vụ tấn công tại Tây Ban Nha, IS nhận thực hiện vụ tấn công thứ hai.
Tổng thống Mỹ cách chức cố vấn chiến lược Steve.
Liên hệ với tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng vừa dẫn tuyên bố cho biết các tay súng thuộc tổ chức này thừa nhận tiến hành tấn công vào khu nghỉ dưỡng Campril ven biển Tây Ban Nha vào 2 ngày trước.
Hai vụ tấn công liên tiếp ở Cambrils và Barcelona đã làm chấn động châu Âu và thế giới.
Lần gần đây nhất, Tây Ban Nha từng là đích ngắm của những phần tử khủng bố vào năm 2004 khi thủ đô Madrid phải chứng kiến những vụ đánh bom vào xe lửa khiến 191 người thiệt mạng.
Tính đến thời điểm hiện nay, 11 thành viên trong nhóm khủng bố đã bị bắt giữ hoặc bị tiêu diệt.
Chỉ còn một số đối tượng đang lẩn trốn, được xác định là người Maroc, khoảng 22 đến 23 tuổi.
Chính phủ Tây Ban Nha đã quyết định duy trì cảnh báo chống khủng bố ở cấp độ 4 trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời tăng cường các biện pháp an ninh tại các địa điểm công cộng và các địa danh du lịch nổi tiếng.
Tổng thống Donald Trump đã quyết định cách chức cố vấn chiến lược của Nhà Trắng Steve Bannon.
Nhân vật chủ chốt đã giúp cho ông Trump giành chiến thắng.
trong cuộc bầu cử tổng thống mỹ vào năm hai nghìn mười sáu
Tổng thống Donald Trump và các quan chức cấp cao của Nhà Trắng đang thảo luận về thời điểm và cách thức bãi nhiệm ông Biden.
Ông Bannon đã có những tranh cãi với các cố vấn cấp cao khác của cánh Tây và thành viên gia đình ông Trump trong vài tháng qua.
Vị cố vấn thân cận này của Tổng thống Mỹ từng có bài phỏng vấn với báo American Prospect.
Trong đó, ông Bannon nêu quan điểm trái ngược với ông chủ Nhà Trắng về vấn đề Triều Tiên.
Và tuyên bố có thể thay đổi nhân sự ở Bộ Ngoại giao Mỹ.
Steve Bannon được xem là người có quan điểm cứng rắn trong số các cộng sự của Tổng thống Donald Trump.
Chống toàn cầu hóa, ủng hộ việc mạnh tay với người nhập cư.
Trong khi đó, cố vấn đặc biệt của ông Trump là tỷ phú K Inca cũng từ chức sau hàng loạt những chỉ trích.
Cách đây 2 ngày, ông Trump cũng đã giải tán hai nhóm cố vấn kinh doanh cấp cao của mình.
Cuộc khủng hoảng chính trị tại Venezuela đang đứng trước những.

Quốc hội lập hiến, thể chế vừa được thành lập, chính thức thông báo tiếp quản các quyền hạn của Quốc hội do phe đối lập kiểm soát.
Với số phiếu tuyệt đối, Quốc hội lập hiến Venezuela sẽ tiếp quản các quyền hạn của Quốc hội do phe đối lập kiểm soát.
Bao gồm chức năng lập pháp về các vấn đề liên quan trực tiếp đến việc đảm bảo hòa bình, an ninh, chủ quyền.
Và các hệ thống kinh tế xã hội và tài chính, cũng như các tài sản nhà nước, duy trì các quyền của Venezuela.
Quốc hội do phe đối lập kiểm soát khẳng định.
Sẽ không công nhận việc tiếp quản quyền lực của Quốc hội lập hiến.
Trong khi đó, Chủ tịch Quốc hội lập hiến Venezuela Delcy Rodriguez đã đề xuất với Quốc hội do phe đối lập kiểm soát.
Việc thành lập Ủy ban liên lạc nhằm tạo điều kiện cho cuộc đối thoại cùng tồn tại giữa hai bên.
Hiện phe đối lập Venezuela vẫn chưa đưa ra phản ứng nào trước đề xuất này.
Gần 150 cư dân ở thị trấn ven biển Kotura của Nhật Bản ngày hôm nay đã tham gia các cuộc tập huấn sơ tán.
Do chính quyền địa phương tổ chức.
Nhằm sẵn sàng cho tình huống giả định tên lửa của Triều Tiên tấn công đảo Guam.
Lãnh thổ Thái Bình Dương của Mỹ có thể bay qua nơi họ sinh sống.
Ông Yosuke Suenaga cho biết, mục đích của cuộc diễn tập là nâng cao khả năng phản ứng của người dân.
Trong tình huống khẩn cấp, tiến hành công tác sơ tán nhanh, gọn và bảo đảm an toàn.
Giới chức thị trấn có 18.000 dân cư này cho hay có gần 130 người đã tham gia cuộc diễn tập tại Kotoura.
Cuộc diễn tập được tổ chức trong bối cảnh Triều Tiên có thể thực hiện các vụ phóng tên lửa.
Do đó đã có rất nhiều người dân tham gia vào cuộc diễn tập này.
Cuộc diễn tập này nằm trong hàng loạt các biện pháp phòng ngừa của chính phủ Nhật Bản.
Trước nguy cơ đe dọa từ tên lửa Triều Tiên.
Cùng ngày, chính phủ Nhật Bản cũng cho biết Bộ Quốc phòng nước này đã lên kế hoạch lắp đặt.
Một hệ thống phòng thủ tên lửa Aegis trên mặt đất.
Đồng thời quyết định tìm kiếm nguồn tài chính trong tài khóa tới để trang trải chi phí thiết kế hệ thống này.
Dự kiến kế hoạch ngân sách trên sẽ được đệ trình vào cuối tháng 8.
Mới đây, Qatar đã bày tỏ quan ngại về việc bảo đảm an toàn cho các công dân nước này tại Ả Rập Xê Út.
Sau khi Riyadh mở cửa trở lại tuyến biên giới đường bộ cho phép người Hồi giáo Qatar.
Tham gia lễ hành hương Hajj hàng năm tại thánh địa Mecca.
Nhất là trong bối cảnh cuộc khủng hoảng ngoại giao vùng Vịnh vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Phát biểu trong chuyến thăm Na Uy, Bộ trưởng Ngoại giao Qatar bin Abdulrahman Al Thani cho biết.
Các nhà chức trách Ả Rập Xê Út vẫn chưa trả lời các câu hỏi của Bộ các vấn đề Hồi giáo Qatar.
Liên quan tới vấn đề an ninh của công dân nước này trong suốt quá trình diễn ra lễ hành hương Hajj.
Ông Al Thani nhấn mạnh mức độ căng thẳng giữa hai quốc gia, ngôn ngữ và giọng điệu của các phương tiện truyền thông Ả Rập Xê Út.
Truyền bá sự hận thù chống lại người dân Qatar đang là mối bận tâm lớn nhất đối với nước này.
Ông nhấn mạnh thêm rằng trách nhiệm bảo đảm an toàn và an ninh cho những công dân của Qatar đi qua biên giới thuộc về chính quyền Ả Rập Xê Út.
Đồng thời cho biết đã có hơn 100 công dân Qatar qua cửa khẩu biên giới với Ả Rập Xê Út.
Kể từ khi Riyadh mở cửa trở lại tuyến đường bộ duy nhất này từ ngày 17 tháng 8.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.